Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ 4 thiếu niên đã có hành vi điều khiển xe máy lạng lách, đánh võng, bốc đầu, gây rối trật tự an toàn giao thông.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố đã phát hiện nhóm thiếu niên có hành vi tụ tập, điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, không có gương chiếu hậu, tháo biển số xe, thực hiện hành vi lạng lách đánh võng, bốc đầu.
Tiềm ẩn nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông, tổ công tác đã triển khai lực lượng ngăn chặn bắt giữ được 4 thiếu niên.
Nhóm thiếu niên vi phạm khai mục đích là để thỏa mãn thú vui của bản thân.
Hiện công an thành phố đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ phương tiện vi phạm, đồng thời cảnh cáo, răn đe nhóm thiếu niên và yêu cầu cam kết không tái phạm.
tiền mẩn nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông tổ công tác đã triển khai lực lượng ngăn chặn bắt giữ được bốn thiếu niên